Thông. Rất mong các ban ngành khẩn cấp vào cuộc để giảm thiểu rủi ro liên quan. Bất an, lo lắng hiện đang là tâm lý của rất nhiều người đang tham gia giao thông trước tình trạng liên tục các xe chở làm rơi ống cọc bê tông, tấm tôn, cuộn sắt thép. Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage truyền hình Công an Nhân.